Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới ngày 24 tháng 9.
Thưa quý vị, biến đổi khí hậu đã thực sự trở thành một trong những thách thức lớn nhất đối với nhân loại.
Đòi hỏi các quốc gia cần hành động mạnh mẽ để ứng phó với căn bệnh chung toàn cầu này.
Đây sẽ là nội dung trong chuyên mục Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Tuy nhiên, trước tiên là những tin tức quốc tế cập nhật trong 24 giờ qua. Ít nhất 13 người đã thiệt mạng và hơn 40 người khác bị thương trong một vụ đánh bom xe tại thị trấn Beledweyne, miền trung của Somali. Theo cảnh sát sở tại, vụ việc diễn ra khi một đối tượng lái
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo Yerevan và Baku đã thực sự giải quyết tình hình tại Nagorno-Karabakh.
Và giờ là lúc để tiến hành các biện pháp xây dựng lòng tin.
Ông Lavrov khẳng định binh sĩ Nga sẽ hỗ trợ quá trình này.
Trong khi đó, lực lượng ly khai người Armenia đã xác nhận.
Các điều khoản trong thỏa thuận ngừng bắn với Azerbaijan đang được thực thi.
Gồm vận chuyển hàng cứu trợ nhân đạo và sơ tán người bị thương.
Nguồn cung điện dự kiến sẽ được nối lại trong ngày hôm nay, 24 tháng 9.
Dự kiến các cuộc tham vấn chính trị sẽ được tiến hành.
Để quyết định tương lai của 120.000 người sắc tộc Armenia.
Tại khu vực Nagorno Karabakh.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz hôm qua đã lên tiếng yêu cầu Ba Lan cần giải thích thỏa đáng.
Liên quan đến vụ bê bối gian lận thị thực được phát hiện trong tuần vừa qua.
Phát biểu trước đông đảo người ủng hộ Đảng Dân Chủ Xã hội SPD tại Nuremberg.
Thủ tướng Scholz khẳng định Berlin không chấp nhận việc Warsaw làm ngơ vụ việc này.
Trước đó, Đức cũng đã triệu tập đại sứ Ba Lan.
Yêu cầu làm rõ thông tin, đồng thời Bộ trưởng Nội vụ Đức cũng đã trao đổi vấn đề với người đồng cấp Ba Lan.
Theo truyền thông Ba Lan, một hệ thống trả phí cấp thị thực Schengen cho người di cư Trung Đông và châu Phi.
Đã được áp dụng thông qua lãnh sự quán Ba Lan và một số công ty ở các nước liên quan.
Chính phủ Ba Lan cho biết vụ việc này có thể liên quan đến hàng trăm thị thực lao động.
Trong khi phe đối lập cáo buộc con số thực tế có thể vào khoảng 250.000 người.
Đến nay, 7 người đã bị bắt liên quan đến vụ bê bối cấp thị thực phi pháp.
Một thứ trưởng ngoại giao Ba Lan đã từ chức.
Được cho là do liên quan đến vụ bê bối này.

chính là trận lũ lụt diễn ra cách đây đúng hai tuần tại libby
một thảm họa thiên nhiên nghiêm trọng nhất trong lịch sử châu phi

Nghiêm trọng nhất.
một là các nhà nghiên cứu khí hậu và các nhà nghiên cứu khí hậu
Gồm hai yếu tố, một là năng lực ứng phó khẩn cấp của quốc gia này trước thảm họa.
Và thứ hai là tác động của biến đổi khí hậu.
Và ngay bây giờ, mời quý vị hãy cùng chúng tôi zoom vào cận cảnh những hình ảnh này.
Thứ hai tuần trước, ngày 11 tháng 9.
Cơn sóng thần cao 7 mét ập vào thành phố cảng Derna, miền đông của Libya.
Bão ập vào lúc 3 giờ sáng.
Giờ mà hơn 100.000 người dân thành phố đang say trong giấc ngủ, không chút phòng bị.
Ngay lập tức, hàng nghìn ngôi nhà, đường xá và hạ tầng bị cuốn ra Địa Trung Hải.
Tới tận 10 ngày sau, bắt đầu có hàng trăm xác người dạt vào bờ biển.
Đến hôm nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Ít nhất 4.000 người Libya đã thiệt mạng và hơn 9.000 người vẫn còn mất tích.
Cơn sóng thần được tạo ra bởi bão Daniel đã trút một lượng nước khổng lồ.
Làm vỡ hai con đập đầu nguồn thành phố duyên hải Derna.
Đây là siêu bão đã càn quét trước đó qua Hy Lạp, Thổ Nhĩ Kỳ và Bulgaria.
Biến đổi khí hậu đang khiến những cơn bão như thế này nhiều hơn và mạnh hơn.
Tác động của biến đổi khí hậu cũng làm nhiệt độ tăng lên và khiến các đợt nắng nóng xuất hiện thường xuyên hơn.
Tình trạng tại châu Âu, Bắc Mỹ hay một số quốc gia châu Á như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản.
Trong mùa hè vừa qua là minh chứng rõ nét cho thực tế này.
Sau đại dịch COVID-19, sẽ không quá để nhận định rằng biến đổi khí hậu chính là thách thức an ninh phi truyền thống lớn nhất mà thế giới đang phải đối mặt.
Còn theo như một cảnh báo được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh tham vọng khí hậu.
Thì nhân loại đang hướng tới viễn cảnh địa ngục từ cuộc khủng hoảng khí hậu.
Nhân loại đã mở cánh cửa địa ngục, sức nóng khủng khiếp đang gây ra những hậu quả tàn khốc.
Những người nông dân đau buồn chứng kiến mùa màng bị lũ lụt cuốn trôi.
Nhiệt độ tăng cao kéo theo dịch bệnh, hàng nghìn người phải sơ tán khi cháy rừng lịch sử hoành hành.
Tuy nhiên, hành động vì khí hậu bị thu hẹp do thách thức ngày càng lớn.
Nếu không có gì thay đổi, nhiệt độ trái đất sẽ tăng tới 2,8 độ C, hướng đến một thế giới bất ổn và nguy hiểm. As historic fires rage. Climate action is dwarfed by the scale of the challenge.
Tôi rất vui mừng nếu một số nước trong nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Đến sự hội nghị và tuyên bố bước nhảy lượng tử trong những nỗ lực giảm khí thải.
Đây cũng là tuyên bố được người đứng đầu Liên Hợp Quốc đưa ra.
Trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao khóa 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cần phải hiểu khái niệm bước nhảy lượng tử là gì.
Bước nhảy lượng tử chỉ sự thay đổi đột ngột và nhanh chóng, không qua trung gian.
Phần nào thể hiện mong muốn của Liên Hợp Quốc về những thay đổi cấp thiết mà mỗi quốc gia cần phải thực hiện.
Trong lộ trình triển khai hiệp định về biến đổi khí hậu Paris 2015.
Vốn đang bị đánh giá là chậm hơn rất nhiều so với yêu cầu.
Hội nghị thượng đỉnh tham vọng khí hậu được Liên Hợp Quốc tổ chức.
Trong bối cảnh ngày càng nhiều tín hiệu cho thấy 2023 sẽ là năm nóng nhất trong lịch sử.
Đây cũng là năm kỷ lục về số thảm họa thiên nhiên gây thiệt hại hàng tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có 8 trận lũ lụt nghiêm trọng.
Dù chính phủ các nước đã đưa ra những cam kết giảm phát thải.
Loại bỏ dần nhiên liệu hóa thạch, nhưng trên thực tế, khí thải gây hiệu ứng nhà kính vẫn tăng.
Các công ty dầu mỏ và khí đốt vẫn sinh lời tốt.
Tốc độ chuyển đổi từ nhiên liệu hóa thạch sang nhiên liệu tái tạo còn quá chậm.
Quỹ tổn thất và thiệt hại nhằm cung cấp hỗ trợ tài chính cho các nước dễ bị tác động nhất.
Và đã chịu ảnh hưởng của tình trạng biến đổi khí hậu vẫn chưa đi vào hoạt động.
Nhóm các nước giàu vẫn chưa thực hiện đầy đủ cam kết huy động 100 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Cho các khoản tài chính khí hậu hỗ trợ các nước đang phát triển từ năm 2000.
Hội nghị được kỳ vọng sẽ giúp đảo ngược những bước trượt dài trong việc thực hiện các mục tiêu khí hậu.
Và khuyến khích các chính phủ thực hiện những biện pháp mới, nghiêm túc trong giảm phát thải.
Liên minh châu Âu đã đặt ra mục tiêu giảm phát thải đầy tham vọng vào năm 2030.
Chúng tôi sẽ giảm ít nhất 55% lượng phát thải khí nhà kính.
Tuy nhiên, các quốc gia phát thải lớn khác cũng cần có tham vọng tương tự để đảm bảo rằng.
Lượng khí thải toàn cầu sẽ đạt đỉnh vào năm 2025.
Và loại bỏ năng lượng sử dụng nhiên liệu hóa thạch trước thời hạn 2050.
Tất cả các mục tiêu về khí hậu đang bị thụt lùi.
Và chúng ta phải làm việc cùng nhau để giải quyết điều đó.
Trách nhiệm của các nhà lãnh đạo là đảm bảo một tương lai bền vững và thịnh vượng cho người dân.
Trên cơ sở đồng thuận ứng phó với biến đổi khí hậu là trách nhiệm chung của tất cả các quốc gia.
Các nhà lãnh đạo kêu gọi giảm dần việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Chuyển đổi xanh công bằng, cân bằng nguồn lực cho thích ứng với tài chính.
Cho giảm nhẹ phát thải khí nhà kính, cải tổ hệ thống tài chính toàn cầu.
Hội nghị lần này cũng là một trong những sự kiện cấp cao cuối cùng về khí hậu của năm 2023.
Diễn ra chỉ 10 tuần.
Trước hội nghị lần thứ 28, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu COP28 tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Đây được đánh giá là thời khắc chính trị quan trọng trước thềm COP28.
Với nỗ lực tìm ra những người đi trước, đón đầu, hành động trong số các chính phủ và doanh nghiệp.
Mặc dù là một quốc gia đang phát triển còn gặp không ít khó khăn.
Nhưng với tinh thần hành động vì trái đất xanh.
Việt Nam đã và đang thực hiện nhiều giải pháp thiết thực, cụ thể xây dựng nền kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn và chủ động ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu.
Tích cực thực hiện các cam kết tại COP 26.
Trong đó có cam kết đạt mức phát thải dòng bằng không vào năm 2050, chuyển đổi năng lượng công bằng.
Những nỗ lực vì mục tiêu chung của Liên Hợp Quốc tiếp tục được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
tại hội nghị thượng đỉnh tham vọng khí hậu hai nghìn hai mươi ba
Và ngay bây giờ, chúng tôi xin được kết nối với phóng viên Lê Hoàng.
Đang có mặt tại trụ sở Liên Hợp Quốc để được thông tin chi tiết.
Tuần lễ cấp cao năm nay ghi nhận số lượng hội nghị cấp cao nhiều kỷ lục.
Với 9 hội nghị và sự tham dự của hơn 150 nguyên thủ hoặc người đứng đầu chính phủ các quốc gia.
Bên cạnh các phiên thảo luận chung tại Đại hội đồng.
Hội nghị thượng đỉnh tham vọng khí hậu được đánh giá là nổi bật và thu hút sự chú ý nhiều nhất.
Vì đây là lần đầu tiên hội nghị được tổ chức và diễn ra vào thời điểm.
Thế giới đang đối mặt với thách thức.
Chưa từng có về biến đổi khí hậu.
Tại hội nghị, Việt Nam đã đề xuất xác lập tầm nhìn mới, tư duy mới, quyết tâm mới.
Hành động quyết liệt cho phát triển xanh, phát thải ròng bằng không.
Đẩy nhanh quá trình chuyển đổi năng lượng xanh, công bằng và công lý.
Trong đó lấy người dân làm trung tâm, chủ thể.
Việt Nam kêu gọi các quốc gia phát triển, các tổ chức quốc tế tích cực hỗ trợ về công nghệ xanh.
Tài chính xanh, quản lý xanh và đào tạo nguồn nhân lực xanh, xây dựng ngành công nghiệp năng lượng tái tạo.
Và các hệ thống truyền tải điện thông minh.
Các nước phát triển, các đối tác quốc tế cần tăng gấp đôi tài chính cho các hoạt động thích ứng vào năm 2000.
Và đưa quỹ tổn thất và thiên tai vào hoạt động tại COP28 như đã cam kết.
Để hỗ trợ các nước đang phát triển, các nước kém phát triển khắc phục những hậu quả do biến đổi khí hậu gây ra.
Hệ thống tài chính toàn cầu cần tiếp tục đổi mới toàn diện.
Để tăng khả năng cung cấp tài chính xanh, giúp thế giới ứng phó tốt hơn với các thách thức lớn của biến đổi khí hậu.
Mặc dù là một quốc gia đang phát triển, còn gặp không ít khó khăn, nhưng với tinh thần hành động vì trái đất xanh.
Việt Nam quyết tâm thực hiện cam kết đạt phát thải ròng bằng không vào năm 2000.
Việt Nam hiện là một trong 30 nước nộp bản đóng góp do quốc gia tự quyết định.
NDC là một trong ba quốc gia đang phát triển đầu tiên tham gia quan hệ đối tác về chuyển đổi năng lượng công bằng GET.
Và đang cùng các đối tác quốc tế xây dựng kế hoạch huy động nguồn lực để công bố tại COP28.
Với mong muốn đưa mô hình quan hệ đối tác này trở thành hình mẫu, góp phần thúc đẩy xu hướng chuyển đổi năng lượng công bằng trên toàn cầu.
Những đóng góp của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã được các quốc gia tham gia đánh giá cao.
Thể hiện vai trò tích cực, có trách nhiệm vào các hoạt động chung của Liên Hợp Quốc.
Và được cộng đồng quốc tế đặt nhiều kỳ vọng.
Điều này cũng được đặc phái viên của Tổng thống Hoa Kỳ về khí hậu John Kerry nhấn mạnh trong một phát biểu.
Hoa Kỳ ủng hộ Việt Nam phát huy vai trò dẫn dắt trong các nỗ lực toàn cầu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Lê Hoàng, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân từ trụ sở Liên Hợp Quốc tại thành phố New York, Hoa Kỳ.
Thưa quý vị, bức tranh chống biến đổi khí hậu dù còn tồn tại điểm tối nhưng vẫn có những điểm sáng.
Brazil đã nâng mục tiêu giảm khí thải, cam kết đến năm 2030 sẽ giảm 50 53% khí thải so với mức độ năm 2005.
Thái Lan đã thành lập một bộ riêng chuyên về biến đổi khí hậu và nâng mục tiêu cắt giảm khí thải từ 20% lên 40% so với mức dự báo phát thải thông thường vào năm 2030.
Mỗi quốc gia đều nỗ lực nắm giữ vai trò đầu tàu trong hành động chống biến đổi khí hậu.
Sẽ đẩy chuyến tàu đang đi chệch hướng trở lại đường ray.
Khép lại chuyên mục Thế giới đa chiều hôm nay, xin được trích lại một đoạn tư liệu cách đây 8 năm.
Đây được coi là khoảnh khắc lịch sử khi Chủ tịch Hội nghị khí hậu COP21 đã gõ tiếng búa, đánh dấu hơn 190 quốc gia thông qua Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.